Liên quan đến thỏa thuận được Ukraine trình bày với các nhà đàm phán Nga hôm 6 tháng 4.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết các điều khoản trong dự thảo này đã có sự thay đổi.
So với những điều khoản được nhất trí tại cuộc đàm phán ở Istanbul vào cuối tháng trước.
Cụ thể, Ngoại trưởng Nga nhắc lại rằng trong văn bản được ký kết hôm 29 tháng 3 ở Istanbul.
Phía Ukraine đã đồng ý rằng việc đảm bảo an ninh trong tương lai đối với Kiev.
Sẽ không được áp dụng cho Crimea và Sevastopol.
Tuy nhiên, ông Lavrov cho biết bản dự thảo được trình bày vào ngày 6 tháng 4 không có tuyên bố rõ ngày.
Ngoài ra thì là ông Lavrov cũng tiết lộ phía Ukraine cũng đưa ra yêu cầu rằng vấn đề của Crimea và Donbass.
Phải được thỏa thuận ở cấp tổng thống của hai bên.
Các cuộc đàm phán nhằm chấm dứt cuộc khủng hoảng tại Ukraine đã được tiến hành trong nhiều tuần qua.
Trong cuộc hội đàm ở Istanbul hôm 29 tháng 3, phái đoàn Nga cho biết họ đã nhận được lập trường nhất quán.
Rõ ràng từ các nhà đàm phán Ukraine.
tuy nhiên diễn biến mới nhất này là các nhà đàm phán ukraine đã được thỏa thuận
Hòa bình lâu dài cho hai nước vẫn còn xa vời.